tại nhiều quán ăn vỉa hè chỉ với hơn một trăm linh đồng là đã có ngay một phần buffet nướng với đủ món hấp dẫn được tẩm ướt bát mắt như thế này
tuy nhiên câu hỏi đặt ra với mức giá như thế thì chất lượng thực phẩm có đảm bảo an toàn và hợp vệ sinh hay không
Câu hỏi đặt ra với mức giá như thế thì chất lượng thực phẩm có đảm bảo an toàn và hợp vệ sinh hay không?

Là không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, không có kiểm định chất lượng. Vì lòng tham, vì lợi nhuận, người kinh doanh không ngần ngại vi phạm đạo đức kinh doanh, coi thường pháp luật, bỏ mặc vấn đề sức khỏe của chính gia đình họ và cộng đồng.
Đây là những món ăn mà cái này toàn bộ những cái hàng hóa này là hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ nên không được kiểm định chất lượng.
Khi mà lại còn được cho thêm các loại gia giảm gia vị vào thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cơ thể của con người.
Đặc biệt là lục phủ ngũ tạng thì chắc chắn là sẽ bị ảnh hưởng rất là nhiều.
Vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm chỉ được các lực lượng chức năng ra quân xử lý quyết liệt mỗi khi đến tháng hành động.
Nhưng cũng không ai dám chắc sẽ được làm triệt để.
Vì vậy, sẽ không thể giải quyết được tận gốc nếu thiếu các giải pháp căn cơ từ các bộ ngành và nhất là chính quyền địa phương.
Đối với chế tài xử phạt thì như là với lĩnh vực an toàn thực phẩm thì như quy định trong điều 317 thì như là cũng đã xử lý đến góc độ mức độ hình sự.
Với những cái này thì như là.
Theo tôi nghĩ là đủ sức răn đe để thứ nhất là đã có mức độ xử phạt vi phạm hành chính.
Nhưng mà các đối tượng thường là nợ vì cái lợi nhuận.
Các đối tượng bất chấp để buôn bán, vận chuyển và sản xuất hàng giả.
Theo luật vệ sinh an toàn thực phẩm, trách nhiệm quản lý thực phẩm của người dân được giao cho rất nhiều bộ, ngành và cả các cấp chính quyền địa phương.
Nhưng nếu chưa có sự vào cuộc đồng bộ, người dân vẫn đang sử dụng đồ bẩn bất cứ lúc nào.

Chỉ trong một vòng chưa đầy một tháng, giá lợn hơi đã giảm khoảng 15 đồng một kg.
Đồng thời giá lợn hơi hiện đang ở mức thấp nhất trong 2 tháng qua.
Tuy nhiên thì theo các doanh nghiệp, trong ngắn hạn giá thịt lợn khó giảm mạnh thêm bởi nguồn lợn thịt Thái Lan còn rất ít.
Ngoài ra, việc giảm được đến mức nào thì phải xét đến tổng lượng lợn giết mổ của Việt Nam.
Trước tình trạng giá lợn hơi và thịt lợn trên thị trường tăng cao do nguồn cung giảm sút.
Từ ngày 12 tháng 6, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chính thức cho phép nhập khẩu lợn sống để phục vụ nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Sau thông tin này, giá lợn hơi trong nước liên tục đi xuống.
Theo Tổng công ty Điện lực Hà Nội, lượng tiêu thụ điện trung bình một ngày của tháng 6 này tăng hơn 20% so với trung bình trong ngày của tháng trước.
Nắng nóng khiến cho mức tiêu thụ điện của thủ đô Hà Nội tăng cao.
Mức tiêu thụ điện chủ yếu do nhu cầu sử dụng thiết bị làm mát.
Theo các chuyên gia, điện năng tiêu thụ của điều hòa có thể chiếm tới 60 65% tổng số điện năng tiêu thụ trong gia đình khi sử dụng máy lạnh hoặc điều hòa nhiệt độ.
Điện năng sử dụng của thiết bị này phụ thuộc rất nhiều vào chênh lệch nhiệt độ giữa nhiệt độ ngoài trời và nhiệt độ trong phòng.
Nhiệt độ ngoài trời càng cao, chênh lệch nhiệt độ ngoài trời so với trong nhà càng lớn.
Thì thiết bị điều hòa nhiệt độ sẽ phải hoạt động nhiều hơn và tiêu tốn nhiều điện năng hơn.
Bên cạnh đó còn một số nguyên nhân khác như việc mở cửa ra vào nhiều.
Đóng mở cửa tủ lạnh nhiều lần cũng gây thất thoát nhiệt, làm cho lượng điện tiêu thụ có thể tăng đến mười bảy.
Các chuyên gia khuyến cáo nên kết hợp sử dụng quạt trong khi bật điều hòa.
Duy trì ở mức 26 hai mươi bảy độ C trở lên để tiết kiệm điện.
Không nên sử dụng cùng lúc các thiết bị điện có công suất lớn để giảm thiểu nguy cơ quá tải.
Tại Quảng Nam, trong những ngày nắng nóng đỉnh điểm này.
Tình trạng thiếu nước ngọt đối với người dân ở Cồn Si.
Thôn Long Thạnh Tây, xã đảo Tam Hải, huyện Núi Thành gây khó khăn cho cuộc sống người dân.
Trước thực trạng này, đoàn thanh niên huyện Núi Thành đã tổ chức chương trình một tuần đưa nước sạch đến với người dân xã đảo.
Cồn Si là một thôn đảo của xã đảo Tam Hải, bốn bề là biển nước bao quanh.
Trên cồn hiện có 80 hộ với 200 nhân khẩu đang sinh sống.
Vào mùa hè nắng hạn, nguồn nước ngọt ở đây rất khan hiếm, hầu hết các giếng đều nhiễm mặn và phèn.
Chương trình đưa nước sạch đến với bà con xã đảo của thanh niên huyện Đoàn Núi Thành bắt đầu được triển khai từ ngày 21 tháng 6.
Nước được lấy từ trạm cấp nước của công ty cổ phần cấp thoát nước Quảng Nam, địa điểm tại xã Tam Hiệp.
Sau đó, đoàn viên thanh niên vận chuyển bằng phà đến thôn Long Thạnh Tây rồi dùng bồn chứa lớn chứa nước cho người dân có nước sạch dùng.
Mỗi ngày sẽ có hơn 700 mét khối đến với bà con xã đảo đang thiếu nước sạch để giúp người dân nơi đây vượt qua khó khăn của những ngày nắng nóng như thế này. Từ từ, một con từ từ đã nào. Rồi, từ từ đấy.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.